Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa vừa rút giấy phép kinh doanh đối với 4 nhà thuốc trên địa bàn tỉnh này.
Do đã có hành vi lợi dụng dịp dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp gây ra bởi ncov để kiếm lời.
Khi bán khẩu trang giá cao hơn nhiều lần so với quy định.
Nhà thuốc nói trên gồm quầy thuốc số 7 tại xã Vạn Hòa, huyện Nông Cống.
Quầy thuốc số 79 tại xã Thăng Long, huyện Nông Cống.
Nhà thuốc Thành Kiệt tại 117 đường Lê Lai, phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Nhà thuốc Anh Giỏi tại 95 đường Lê Lai, phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Quyết định rút giấy phép kinh doanh gồm giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dược.
Và giấy chứng nhận đạt thực hành tốt cơ sở bán lẻ thuốc.
Trước đó, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Thanh Hóa cũng đã xử phạt hành chính.
Hai quầy thuốc số 7 và số 79 tại huyện Nông Cống, mỗi cơ sở 25 và 75 triệu đồng.